Chuyển sang tin tức an ninh trật tự, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa bắt giữ vụ vận chuyển 20 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 9 tháng 1 tại đường Điện Biên Phủ, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang hai anh em ruột là Phạm Duy Trung và Phạm Ngọc Đạt cùng chú tại huyện Hướng Hóa khi đang vận chuyển trái phép khoảng 20 kg tinh thể nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số hàng trái phép trên từ một người ở Hướng Hóa đưa vào thành phố Hồ Chí Minh để nhận tiền công là 60 triệu đồng.
Thành lập công ty ma để hợp thức hóa cho hành vi khai thác cát trái phép trong thời gian dài trên sông Đồng Nai.
Với trữ lượng khai thác hơn 11.000 mét khối, Lê Thị Như Ngọc và ba đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên. Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ nhiều phương tiện máy móc và đồ vật, tài liệu liên quan đến việc tổ chức hành vi khai thác cát trái phép do Ngọc cầm đầu.
Theo điều tra, từ ngày 8 tháng 3 năm 2022 cho đến ngày 4 tháng 12 năm 2022.
Để thực hiện hành vi khai thác cát trái phép, Lê Thị Như Ngọc đã thành lập công ty.
Trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại xây dựng Quang Thuận, tp Thủ Đức.
Nhờ người khác đứng tên pháp nhân để hợp thức hóa số lượng cát khai thác trái phép, thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình cũng đã phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép vật liệu nổ, bắt giữ một đối tượng.
Vào ngày 8 tháng 1 tại đường ra biển thuộc thôn Bắc Hòa, xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Nguyễn Hữu Tỉnh, chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đang vận chuyển trái phép khoảng 24 kg vật liệu nổ, 50 mét dây cháy chậm.
Hiện lực lượng chức năng đang mở rộng điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong 4 ngày thực hiện cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Tính từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1, cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn.
9 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Thông qua hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 40.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đường bộ, phạt tiền hơn 88 tỷ đồng, tạm giữ hơn 13 phương tiện, tước hơn 8 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là hơn 9.000 trường hợp, vi phạm về tốc độ hơn 8.000 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 740 trường hợp, vi phạm ma túy 47 trường hợp.
Kế hoạch cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 sẽ được thực hiện đến ngày 9 tháng 3 năm 2024.
Phun sơn quảng cáo trang web đánh bạc online trên các bức tường ở các khu dân cư, cơ quan, tổ chức trên địa bàn thành phố Thái Bình.
Chín đối tượng vừa bị công an thành phố Thái Bình bắt giữ.
Qua điều tra, công an thành phố Thái Bình xác định Nguyễn Đức Anh trú tại thành phố Hải Phòng.
Lên mạng xã hội Facebook và thấy quảng cáo thuê người đi phun sơn cho trang web đánh bạc online trên tường nhà dân, trường học, doanh nghiệp.
Đức Anh đã liên hệ với người đăng quảng cáo và thỏa thuận số tiền công là 65.000 đồng một hình.
Sau đó Đức Oanh thuê Nguyễn Văn Thao với mức tiền là 60.000 đồng một hình.
Thao cùng 7 người bạn khác đã đi phun sơn quảng cáo cho trang web đánh bạc online tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Thái Bình.
Các đối tượng đã phun sơn lên tường nhà của 75 hộ dân, trường học và doanh nghiệp.
An thành phố Thái Bình đã tiến hành triệu tập làm việc với các đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp Mỹ Đông Nhì, xã Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Cụ thể vào lúc 12 h 30 phút ngày 14 tháng 1, Công an huyện Cao Lãnh phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Bắt quả tang 19 người đang đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống vườn xoài thuộc tổ 6 ấp Mỹ Đông Nhì.
Xã Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh.
Tăng vật thu giữ gồm 9 con gà trống đá, 8 cặp cựa, gần 93 triệu đồng, 15 điện thoại di động, 8 xe mô tô cùng với một số tăng vật có liên quan.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Nghệ An vừa phát hiện một cơ sở có hành vi kinh doanh pháo quốc phòng.
Các loại mà không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Định.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh tại số 16 tổ 1 khối 14, thị trấn Diễn Châu, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an đã phát hiện tạm giữ 2.024 dàn pháo hoa quốc phòng các loại không có giấy phép kinh doanh theo quy định, có trọng lượng 1,5 tấn.
Cơ sở kinh doanh này do Nguyễn Thị Hồng Thu điều hành.
Bước đầu Thu khai nhận việc mua bán pháo hoa quốc phòng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Lực lượng công an đã phát hiện xử lý nhiều vụ sản xuất, mua bán và tàng trữ trái phép pháo nổ.
Đáng buồn là nhiều trường hợp vẫn còn trong độ tuổi đi học, tự chế tạo pháo nổ theo hướng dẫn.
Và không ít người đã bị tai nạn do tự chế pháo tại nhà.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Thanh Hóa.
Đây là những em học sinh vừa bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa phát hiện bắt xử lý về hành vi tàng trữ chế tạo các loại pháo nổ.
Hầu hết các em đều mới chỉ 14, 15 tuổi.
Thậm chí có em mới 13 tuổi nên chưa nhận thức được mức độ nguy hiểm của việc chế tạo pháo nổ trái phép.
Còn đây là số tăng vật là pháo mà công an huyện Triệu Sơn đã tuyên truyền vận động học sinh các trường học trên địa bàn tự giác mang đến giao nộp.
Với tinh thần chủ động và quyết liệt trong phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Chỉ tính từ đầu tháng 12 năm 2023 đến nay, Công an huyện Triệu Sơn đã phối hợp với ban giám hiệu các nhà trường trên địa bàn huyện.
Vận động hơn 40 học sinh tự giác mang đến cơ quan công an giao nộp gần 10 kg pháo.

Cứ đến dịp gần Tết Nguyên đán, không ít thanh thiếu niên các em học sinh vẫn lén lút qua mạng xã hội học chế tạo pháo.
Và mua các vật dụng về cất giấu.
Tự chế thành pháo nổ.
Đây không chỉ là việc làm rất nguy hiểm, có nguy cơ gây ra tai nạn thương tâm mà còn là hành vi vi phạm pháp luật.
Trước hết là nhà trường đã tổ chức tuyên truyền qua nhiều kênh, trong đó có tuyên truyền trực tiếp ở trên lớp.
Thứ hai nữa là qua các cái trang web của nhà trường, qua kênh Zalo để phụ huynh học sinh hiểu được.
Cái thứ hai nữa là nhà trường cũng đã phối hợp với công an địa phương.

Chức cho phụ huynh và học sinh cũng như giáo viên chủ nhiệm là ký các cái bản cam kết.
Về cái việc là thực hiện tốt là không sử dụng các cái vật liệu nổ và pháo trái phép.
Cái thứ ba nữa là phối hợp với công an huyện, công an xã cùng với các ban ngành tổ chức kiểm tra thực tế ở trên lớp.
Tuyên truyền thực tế trên lớp để kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Thời gian qua, lực lượng công an các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Kết hợp tuyên truyền vận động người dân không buôn bán, vận chuyển, chế tạo pháo nổ.
Tuy nhiên, trước thực tế ngày càng có nhiều vụ việc học sinh tham gia tự chế pháo nổ bị phát hiện bắt giữ.
Nếu chỉ có sự nỗ lực của cơ quan công an thì chưa đủ vì sự giám sát của nhà trường.
Gia đình cũng là điều đặc biệt quan trọng để tránh những hậu quả đáng tiếc do pháo nổ gây ra.
Hai người trong đó có một trẻ em bị kẹt trong căn nhà đang cháy đã được lực lượng chức năng.
Quận Phú Nhuận, tp Hcm giải cứu.
Cụ thể vào tối ngày hôm nay, lực lượng chức năng quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy này ở đường Đỗ Tấn Phong, phường 9.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày, đám cháy bùng phát từ khu vực sân thượng một căn nhà.
Trong hẻm 59 Đỗ Tấn Phong.
Sau một khoảng thời gian ngắn, đám cháy bùng phát dữ dội.
Thời điểm trên có hai người mắc kẹt trong căn nhà.
Một số người dân chạy đến dập lửa nhưng không thành.
Tuy nhiên, họ đã giúp đưa được hai người ra ngoài.
Do đám cháy lớn bùng phát nhanh nên đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Phú Nhuận đã điều xe chữa cháy.
Cùng với các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến 16 h 35 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi một số vật dụng tài sản.
nguyên nhân ban đầu xác định là do chập điện gây cháy tại sân thượng dẫn đến hỏa hoạn